các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo Đông y, gừng có tác dụng chữa bệnh trong các trường hợp cảm mạo, phong hàn, ngàn mũi, đau nhức đầu, nôn, kích thích tiêu hóa và giải độc.
Ngoài ra, gừng có khả năng kháng khuẩn cao, là thực phẩm tăng sức đề kháng được nhiều người sử dụng sau khi ốm dậy.
Gừng có thể giảm viêm, giảm đau họng, giảm đau và làm chậm quá trình tạo cholesterol.
Gừng có thể được sử dụng làm gia vị trong chế biến món ăn hoặc làm mứt, pha trà.
Tuy nhiên, nên dùng gừng vào buổi sáng sẽ có tác dụng tốt đối với sức khỏe. Không nên.
Sử dụng gừng vào buổi tối vì có thể gây mất ngủ, nhất là những người có cơ địa nóng hoặc thường xuyên mất ngủ.
Mặt khác, cây sả còn gọi là cỏ sả, sả chanh, lá sả, hương mao có vị cay, tính ấm, có tác dụng làm ra mồ hôi, ấm bụng, giúp tiêu hóa, khỏi nôn, thông khí, sát trùng, khử uế, tiêu đờm.
Theo đông y, cây sả vị the, mùi thơm, tính ấm, có tác dụng giải độc cơ thể.
Chiết xuất từ cây xả ra được nhiều tinh dầu.
Lá cây sả chứa 0,4 đến 0,8% tinh dầu ở dạng dễ bay hơi. Thân sả chứa 75 đến 85% hương thơm mùi chanh tự nhiên và các tinh chất đặc biệt khác.
Củ sả chứa 1 2% tinh dầu có màu vàng nhạt, thơm mùi chanh, thành phần chủ yếu là citra.
Cây xà có thể sử dụng ở dạng tươi, sấy khô hay tán thành bột.
Do sả có tính ấm, có tác dụng làm ra mồ hôi nên chỉ thích hợp dùng để trị các chứng bệnh do hàn, lạnh gây ra.
Các trường hợp cơ thể hư nhược và các chứng bệnh do nhiệt gây ra như cảm nhiệt hay cảm nắng, không nên dùng xả uống hoặc xông.
Chanh dầu vitamin C, ít calo.
Một quả chanh chỉ khoảng 20 calo và gần 90% nước.
Quả chanh có vị chua, tính mát, tác dụng thanh nhiệt, chống nôn, sát trùng, sáng mắt, chữa ho, lợi tiêu hóa, thông khí, tiêu đờm, tiêu thực, chữa giảm sốt, nhức đầu.
Tuy nhiên, người bị viêm lết dạ dày tá tràng chưa ổn định.
Nên hạn chế dùng chanh.
Có thể uống nước chanh tươi pha loãng, hàm lượng acid cũng sẽ bị giảm mạnh, tránh gây hại cho dạ dày.
Lưu ý, không uống nước chanh trước khi ăn do không có khả năng đốt cháy calor để giảm cân.
Vậy người bị viêm lết dạ dày có nên dùng gừng, chanh, sả hay không?
Bài thuốc dùng phối hợp gừng, chanh, sả rất quen thuộc trong y học cổ truyền.
Bài thuốc này có tác dụng giữ ấm khi cơ thể bị lạnh, cải thiện sức khỏe, tăng cường đề kháng trong thời điểm giao mùa.
Tuy nhiên, người dùng nên tham khảo ý kiến của bác sĩ về thời gian và liều lượng sử dụng.
Vì là thảo dược nhưng cũng chỉ nên dùng trong thời gian nhất định, theo chỉ định của bác sĩ, chứ không nên dùng nhiều.
Dùng trong thời gian dài sẽ gây ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe.
Những người bị viêm lết dạ dày không nên sử dụng bài thuốc này vì không chỉ làm gia tăng cơn đau.
Mà còn có thể gây ra các rối loạn khác của hệ thần kinh thực vật như đổ mồ hôi, tiêu chảy, tăng nhu động ruột.
Ngoài những người bị đau dạ dày, mọi người có thể làm nước gừng, chanh, sả giúp tăng sức đề kháng, theo nguyên liệu như sau.
Một quả chanh, 2 ba cây sả, 50 g gừng, 20 40 g đường phèn, 1 phần tư thìa cà phê muối.
Cách chế biến.
Bước 1. Lột bỏ phần vỏ già bên ngoài của sả, cắt bỏ phần lá xanh ở trên rồi rửa sạch, cắt khúc khoảng 7 đến 10 cm, sau đó đập dập.
Gừng rửa sạch, giữ nguyên vỏ, cắt lát 0,5 cm.
Dập. Chanh rửa sạch, vắt lấy nước cốt. Nếu muốn ăn chua, có thể thêm khoảng nửa quả nữa.
Bước 2, cho khoảng 1,5 đến 2 lít nước vào đun, cho đường phèn vào cùng, đun đến khi sôi nước, đường phèn tan hết thì cho sả vào, đun tiếp khoảng 3 đến 5 phút rồi cho gừng vào, đun thêm 1 đến 2 phút và tắt bếp.
Lúc này, bỏ số muối nhỏ đã chuẩn bị vào để nguội.
Bước 3. Đặt nguyên nồi trên bếp rồi đậy nắp trong 30 phút. Sau đó, vớt bỏ phần xác trong nồi.
Rồi lọc lại phần nước qua dây một lần nữa nhằm loại bỏ phần cặn nhỏ và để nguội.
Bước 4. Sau khi nước gừng và sả nguội hẳn, cho thêm nước cốt chanh vào.
Lưu ý, điều chỉnh vị nước theo khẩu vị riêng.
Nếu thấy chưa đủ ngọt, có thể pha thêm đường, nhưng chú ý không nên quá ngọt.
Ăn nhiều đường sẽ không tốt cho sức khỏe.
Nước gừng chanh xả có thể bảo quản trong ngành mát tủ lạnh từ 2 đến 3 ngày.
Theo bác sĩ chuyên khoa Huỳnh Tấn Vũ, bài thuốc truyền tay nhau nhiều nhất, khẳng định có hiệu quả phòng cúm 100% là 5 cây sả, một nhánh gừng, 3 trái chanh bỏ đông đá, cùng 2 đến 3 lá dứa cho vào nồi nấu, để nguội pha với mật ong, uống nhiều lần trong ngày.
Theo đó, người ta còn khẳng định bài thuốc này là sự kết hợp giá trị giữa các vị thuốc như sát khuẩn là mật ong, chống oxy hóa, giữ ấm cơ thể là gừng, thanh lọc cơ thể, chống nhiễm trùng là sả và tăng cường sức đề kháng với vitamin.